Chào mừng quý vị và các bạn đến với bản tin sức khỏe do báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế thực hiện.
Thưa quý vị, để ứng phó với đại dịch COVID-19, tiêm vaccine là một việc làm thiết thực và vô cùng quan trọng.
Vaccine không chỉ giúp bảo vệ từng cá nhân khỏi mắc nhiễm bệnh mà còn có ý nghĩa ngăn ngừa dịch bệnh lây lan trong cộng đồng.
Bản tin ngày hôm nay sẽ cùng quý vị cập nhật những thông tin liên quan đến vaccine, xác minh vaccine COVID-19 không làm biến đổi gen.
Chuyên gia chỉ cách tăng kháng thể sau tiêm vaccine ngừa COVID-19.
Hiệu quả, hai mũi tiêm vaccine Pfizer giúp giảm nguy cơ lây nhiễm Omicron ở trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Việt Nam, thành công của việc tiêm vaccine không chỉ là những con số mà là những người được cứu sống.
Mỹ đề xuất tiêm liều bổ sung thứ hai cho người cao tuổi.
Góc tư vấn, giải đáp những thắc mắc thường gặp về mũi tiêm tăng cường.
Thưa quý vị, xung quanh các vấn đề về vaccine ngừa COVID-19, gần đây trên các trang mạng xã hội có lan truyền thông tin.
Vaccine COVID-19 làm biến đổi gen của con người.

Dư luận xôn xao về thông tin vaccine COVID-19 làm thay đổi DNA của con người.
Thông tin này xuất phát từ Hàn Quốc khi mạng xã hội nước này đăng tải nhiều bài viết bằng tiếng Hàn.
Cáo buộc vaccine COVID-19 làm thay đổi DNA của con người.
Kèm với đó là hình ảnh được tuyên bố của một em bé bị biến đổi gen do vaccine COVID-19.
Bài viết được đăng tải trên Facebook bằng tiếng Hàn vào ngày 19 tháng 2 với nội dung.
Con người lai biến đổi gen.
Nội dung bài viết cho rằng vaccine covid mười chín.
Làm thay đổi DNA của con người và nó sẽ tiêu diệt loài người.
Bài viết này được chia sẻ nhanh chóng trên mạng xã hội sau đó và thu hút rất nhiều bình luận bày tỏ sự hoang mang.
Tuy nhiên, các nhà khoa học đã lên tiếng rằng nhiều người dùng mạng xã hội đã bị đánh lừa.
Hãng thông tấn Pháp AFP đã nhiều lần bác bỏ thông tin sai lệch về việc vaccine COVID-19 thay đổi DNA của con người.
Hãng thông tấn này đã chứng minh được hình ảnh được đăng tải trên các bài viết sai sự thật trên.
Là một hình ảnh lấy trên Internet trước khi đại dịch diễn ra và đã được chỉnh sửa bằng kỹ thuật số.
Ông Arindam Basu, phó giáo sư Đại học Canterbury cho biết, vaccine mRNA và thực phẩm biến đổi gen là hai khái niệm hoàn toàn khác nhau.
Ông Basu giải thích cặn kẽ, thực phẩm biến đổi gen được sản xuất bằng cách điều khiển mã di truyền hoặc DNA của các sinh vật.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC cũng cho biết trên trang web chính thức của mình.
Vaccine COVID-19 không thay đổi hoặc tương tác với DNA của con người theo bất kỳ cách nào.
Cơ quan này giải thích vật chất di truyền được cung cấp bởi vaccine mRNA không bao giờ đi vào nhân tế bào của con người.
Nơi DNA của con người được lưu giữ. Vector virus của vaccine COVID-19 cung cấp vật chất di truyền đến nhân tế bào.
Để cho phép tế bào của con người xây dựng khả năng bảo vệ chống lại virus.
Tuy nhiên, vector virus của vaccine không có đủ khả năng để tích hợp vật liệu di truyền của nó vào DNA của con người.
Vì vậy, nó không thể thay đổi DNA của con người, CDC Mỹ cho hay.
Trước diễn biến của dịch bệnh COVID-19 vẫn còn khó.
Lường, ai cũng mong muốn mình sẽ được bảo vệ bởi vaccine.
Tuy nhiên, làm cách nào để tăng lượng kháng thể sau khi tiêm phòng thì không phải ai cũng biết.
Sau khi tiêm phòng, một số người tạo ra được nhiều kháng thể đối với biến chủng Omicron.
Một số khác lại ít hơn.
Điều này phụ thuộc vào tuổi tác, bệnh lý nền và nhiều yếu tố.
Tuy nhiên, các chuyên gia đã chỉ ra rằng chúng ta có thể tạo ra nhiều kháng thể hơn.
Sau khi tiêm vaccine phòng covid mười chín như chế độ dinh dưỡng và các thói quen sinh hoạt tốt.
Tiến sĩ bác sĩ Michael, chuyên gia về giấc ngủ.
Trường Đại học Tổng hợp Sechenov cho biết, giấc ngủ đóng vai trò vô cùng quan trọng.
Trong việc hình thành kháng thể sau tiêm phòng.
Theo một nghiên cứu về mối tương quan giữa giấc ngủ với các mũi tiêm phòng cúm và viêm gan B.
Những người ngủ 7 đến 8 giờ mỗi ngày có lượng kháng thể chống lại virus cúm tăng gấp 2,5 lần.
So với những người chỉ ngủ từ 4 giờ.
Tương tự, khi tiêm phòng viêm gan B, những người ngủ nhiều hơn 7 giờ mỗi ngày.
Khả năng bảo vệ của hệ miễn dịch mạnh hơn gấp 3 lần so với những người ngủ ít hơn 6 giờ.
Đối với tiêm phòng vaccine covid mười chín.
Cơ chế hình thành miễn dịch bảo vệ trong cơ thể cũng tương tự.
Giấc ngủ nhìn chung đóng một vai trò vô cùng quan trọng trong quá trình này.
Trong số các bệnh nhân COVID-19 nặng và tử vong do căn bệnh này.
Phần lớn bệnh nhân có dối loạn giấc ngủ.
Vì vậy, trong đại dịch nói chung và trong thời gian tiêm phòng covid mười chín nói riêng.
Ngủ đủ và tối thiểu 7 giờ mỗi ngày là hết sức quan trọng.
Ngoài ra, tập thể dục thể thao cũng giúp cơ thể tạo ra nhiều kháng thể hơn.
Trong nghiên cứu đối với tiêm phòng cúm.
Những người thường xuyên tập luyện tạo ra kháng thể nhiều hơn những người ít vận động.
Do đó, hệ miễn dịch ở những người này cũng khỏe hơn nhóm còn lại.
Điều này có thể tương tự trong trường hợp tiêm phòng covid mười chín.
Bởi tất cả đều liên quan đến việc kích hoạt hệ tuần hoàn.
Và sự liên kết giữa các tế bào miễn dịch trong máu với vaccine.
Bên cạnh đó, theo các nhà khoa học.
Dinh dưỡng đóng vai trò quan trọng, giúp gia tăng hiệu quả của tiêm phòng.
Cụ thể là bổ sung kẽm, lysin, vitamin và selen.
Kẽm có vai trò quan trọng đầu tiên đối với hệ miễn dịch tế bào.
Selen đối với việc sản xuất kháng thể.
Ở những người thiếu hụt các khoáng chất và vitamin này.
Nguy cơ bị COVID-19 nặng cao gấp 10 lần và nguy cơ tử vong cũng cao hơn nhiều.
Còn những bệnh nhân có nồng độ bình thường.
Các khoáng chất và vitamin này, họ bị COVID-19 nhẹ hơn.
Họ cũng tiêm phòng hiệu quả và tốt hơn.
Một điểm cần đặc biệt chú ý đó là cần ăn đủ lượng chất đạm.
Bởi kháng thể chính là chất đạm hay còn gọi là protein.
Vì vậy, các chế độ ăn kiêng hà khắc trong thời gian tiêm phòng là không có lợi.
Cùng với đó, đồ uống chứa cồn như rượu, bia là tác động xấu tới hệ miễn dịch.
Tốt nhất là hãy từ chối các đồ uống này 3 ngày trước khi và sau khi tiêm phòng.
Mới đây, Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ công bố thông tin.
Hai mũi tiêm vaccine Pfizer có hiệu quả.
Trong việc giảm nguy cơ lây nhiễm Omicron ở trẻ từ 5 đến.
11 tuổi. Các số liệu được CDC công bố sau khi giám sát trẻ nhập viện.
Tại bệnh viện covid net.
Theo đó, tính đến cuối tháng 1, tại Mỹ tỷ lệ nhập viện do covid mười chín.
Ở mọi lứa tuổi đã được tiêm vaccine, thấp hơn so với nhóm chưa được tiêm chủng.
Song, khoảng cách chênh lệch lớn nhất là nhóm trẻ từ 5 đến 17 tuổi.
Tỷ lệ nhập viện ở người lớn không được tiêm chủng.
Cao hơn 6 lần so với nhóm đã được tiêm vaccine.
Lệ này cao hơn 3 lần ở trẻ từ 5 đến 11 tuổi chưa được tiêm chủng.
Và cao hơn hai lần ở trẻ từ 12 đến 17 tuổi chưa được tiêm chủng.
Trước đó, CDC cũng công bố một nghiên cứu cho thấy hai mũi tiêm vaccine Pfizer.
Có hiệu quả 31% trong việc giảm nguy cơ lây nhiễm Omicron.
Ở trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Con số này chỉ bằng một nửa so với tỷ lệ nhóm trẻ từ 12 đến 15 tuổi.
Ngoài ra, thời gian tồn tại các triệu chứng bệnh ở trẻ em.
Được tiêm chủng cũng ít hơn nửa ngày so với nhóm chưa tiêm vaccine.
Đây không phải lần đầu tiên các chuyên gia nhận thấy hiệu quả.
Của hai mũi vaccine Pfizer bị suy yếu trên trẻ em, nhất là trước biến chủng Omicron.
Tại Mỹ, trẻ em không nằm trong số các trường hợp được khuyến cáo.
Tiêm liều tăng cường hoặc nhắc lại.
Trừ trường hợp bị suy giảm miễn dịch, dễ tổn thương như mắc ung thư, bệnh lý nền.
Pfizer cho biết hãng sẽ công bố dữ liệu thử nghiệm lâm sàng mũi ba.
Ở trẻ em vào tháng 4.
Mặc dù số trẻ em từ 5 đến 11 tuổi thường ít phải nhập viện.
Vì COVID-19 hơn so với người lớn, nhưng Mỹ vẫn ghi nhận các trường hợp tử vong.
hoặc phải đối mặt với biến chứng nặng nề ở lứa tuổi này.
CDC cũng khuyến cáo cha mẹ có thể tiêm hai mũi đầu tiên cho con.
Với khoảng cách 8 tuần để tăng hiệu quả của vaccine, giảm tác dụng phụ hiếm gặp.
Vừa qua, tại buổi gặp mặt với Thủ tướng Phạm Minh Chính, Tổng Giám đốc WHO.
Và đại diện Liên Hợp Quốc tại Việt Nam đã đánh giá rất cao kết quả tiêm vaccine.
Của người Việt Nam để bảo vệ người dân, bao gồm cả những người dân nghèo nhất.
Những người dễ bị tổn thương nhất.
Chiều ngày 14 tháng 3, tại Hà Nội, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Trưởng ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 dự chương trình gặp mặt cảm ơn.
Các đối tác quốc tế đã hỗ trợ vaccine phòng COVID-19 cho Việt Nam.
Chương trình do Bộ Ngoại giao phối hợp với Cơ quan Liên Hợp Quốc tại Việt Nam tổ chức.
Cùng dự chương trình có Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Loan, bà Rana Flower.
Quyền điều phối viên thường trú Liên Hợp Quốc tại Việt Nam.
Trưởng đại diện Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF tại Việt Nam.
Các vị đại sứ, đại diện các quốc gia, các cơ quan Liên Hợp Quốc.
Các tổ chức quốc tế, các hãng vaccine có văn phòng tại Việt Nam.
Các ban bộ ngành trung ương. Cách đây gần một năm, ngày 1 tháng 4 năm 2021.
Việt Nam đã nhận được lô vaccine phòng covid mười chín đầu tiên.
với hơn 800.000 liều vaccine của COVAX, cơ chế chia sẻ vaccine toàn cầu.
Kể từ đó, Việt Nam đã nhận được sự ủng hộ và chia sẻ vaccine.
Của nhiều quốc gia và đối tác quốc tế, nhất là cơ chế COVAX.
các nước đối tác quan trọng và bạn bè truyền thống.
Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn khẳng định.
Mọi sự hỗ trợ về vaccine của quốc tế đều được chính phủ Việt Nam.
Đưa đến người dân một cách kịp thời, an toàn và hiệu quả nhất.
Thành công của việc tiêm vaccine tại Việt Nam không chỉ là những con số.
Mà còn là những người dân được cứu sống, họ cũng phải nhập viện.
Các bệnh viện không bị quá tải, các cộng đồng phục hồi nhanh chóng.
Về kinh tế, xã hội.
Thống nhất với quan điểm tiếp cận toàn cầu.
Toàn dân mà Thủ tướng Phạm Minh Chính nhiều lần khẳng định tại các diễn đàn.
Bà khẳng định không một quốc gia nào có thể một mình chiến thắng đại dịch.
Bà cũng cảm ơn chính phủ Việt Nam và các nước, các tổ chức quốc tế.
Đã đóng góp cho những nỗ lực phòng chống dịch trên phạm vi toàn cầu. Trong thông điệp được ghi hình trước gửi tới.
Gặp mặt Tổng Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Ông Tedros Adhanom Ghebreyesus cũng chúc mừng Việt Nam.
Đã bao phủ vaccine cho 90% người trưởng thành và hơn 75% dân số đã được tiêm chủng.
Một trong những tỷ lệ cao nhất thế giới.
Đây là điều rất quan trọng để bảo vệ tính mạng người dân.
Và điều này cần tiếp tục được thúc đẩy trong thời gian tới.
Kết quả này có được là nhờ sự chỉ đạo quyết liệt của chính phủ.
Và sự đồng lòng của người dân Việt Nam.
Ông cho rằng việc đạt mục tiêu toàn cầu tiêm chủng cho 70% dân số thế giới.
Vào giữa năm nay là vô cùng cần thiết.
Để cứu mạng sống con người, kiểm soát dịch bệnh.
Giảm thiểu nguy cơ xuất hiện những biến chủng mới.
Và thúc đẩy sự phục hồi toàn diện toàn cầu.
Việt Nam là một ví dụ điển hình cho những điều có thể thực hiện được.
Với cam kết chính trị, cộng đồng gắn kết, sự hỗ trợ quốc tế.
Thủ tướng cho biết, sau hơn 2 năm phòng chống dịch.
Việt Nam rút ra được một số vấn đề hết sức quan trọng.
Trước hết, đây là vấn đề có tính chất toàn cầu.
Nên phải có cách tiếp cận toàn cầu thông qua sự đoàn kết.
Chung sức, đồng lòng, phối hợp, hỗ trợ, hợp tác quốc tế.
Không một quốc gia nào có thể an toàn khi các quốc gia khác còn phải chống dịch.
Và không một quốc gia nào có thể một mình chống dịch thành công.
Việt Nam đã kêu gọi sự đoàn kết quốc tế.
Đề cao chủ nghĩa đa phương để cùng nhau chống dịch.
Nhất là chia sẻ kinh nghiệm chống dịch, trang thiết bị y tế.
Và đặc biệt là tiếp cận công bằng, bình đẳng về vaccine.
thuốc điều trị, trang thiết bị y tế.
Cùng với đó, dịch bệnh tác động đến toàn dân.
Không người dân nào an toàn khi người dân khác còn mắc bệnh.
Nên phải cách tiếp cận toàn dân, đặt sức khỏe, tính mạng của người dân lên trên trước.
Lấy hết, lấy người dân làm trung tâm, lấy chủ thể, là mục tiêu và là động lực.
Mọi chính sách đều hướng đến người dân và mọi người dân phải tham gia phòng chống dịch.
Thủ tướng cho biết, Việt Nam đã đúc rút ra được 3 trụ cột về phòng chống dịch.
Cách ly, xét nghiệm, điều trị, công thức 5K cộng vaccine.
Cộng thuốc điều trị cộng công nghệ cộng đề cao ý thức người dân và các biện pháp khác.
Trước đó, vaccine là lá chắn an toàn nhất cho người dân để phòng chống dịch covid mười chín.
Chính vì vậy, chính phủ Việt Nam đã triển khai chiến lược vaccine.
Trong đó đẩy mạnh ngoại giao vaccine, thành lập quỹ vaccine phòng chống covid mười chín.
Tích cực đẩy mạnh nhập khẩu, nghiên cứu, chuyển giao công nghệ sản xuất vaccine.
Và phát động chiến dịch tiêm chủng lớn nhất lịch sử.
Đến nay, Việt Nam đã có khoảng 220 triệu liều vaccine.
Trong đó chiếm khoảng 50% là sự trợ giúp qua cơ chế COVAX.
Và trên 30 nước cung cấp qua kênh song phương.
Góp phần quan trọng giúp Việt Nam thực hiện hiệu quả chiến lược vaccine và chiến dịch tiêm chủng.
Thứ Ba vừa qua theo giờ địa phương, Mỹ đã đệ trình Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Hoa Kỳ.
Xin được phê duyệt khẩn cấp liều thứ hai đối với mũi tiêm bổ sung dành cho người cao tuổi ở quốc gia này.
Theo tiến sĩ Albert Bourla, giám đốc điều hành của Pfizer,
Liều bổ sung này rất cần thiết để chống lại kháng thể dần suy yếu sau mũi thứ ba.
Mũi tiêm hiện tại đang được phép cho tất cả các người Mỹ từ 12 tuổi trở lên.
Ông cho biết sự bảo vệ từ mũi tiêm thứ ba đủ tốt để ngăn ngừa số ca nhập viện và tử vong.
Nhưng không có nghĩa khả năng chống lại nhiễm trùng cao.
Đề xuất về mũi tiêm tăng cường cho liều bổ sung được đưa ra vào mùa thu năm ngoái đã gây nhiều tranh cãi.
Một số chuyên gia y tế công cộng từng phản đối gay gắt điều này.
Cho đến khi chứng kiến biến thể Omicron lây lan nhanh chóng với khả năng né tránh vaccine.
Tới nay, giới khoa học vẫn đang tiếp tục tranh cãi về khả năng kéo dài thời gian bảo vệ của vaccine.
Cũng như lợi ích của các mũi tiêm bổ sung mang lại.
Trong khi đó, tiến sĩ Stephen Hoge, chủ tịch hãng dược phẩm Moderna,
Hãng vaccine được sử dụng phổ biến thứ hai tại Mỹ, tỏ ra thận trọng hơn tiến sĩ Bourla.
Khi chia sẻ mong muốn đề xuất và khuyến khích tiêm mũi thứ tư đối với người bị suy giảm hệ miễn dịch.
Những người trên 50 tuổi hoặc ít nhất 65 tuổi.
Mặc dù vậy, ông cũng chưa xác định được mũi tiêm này sẽ cần sớm như thế nào.
Giống như một số chuyên gia khác, ông khuyến cáo mọi người nên tiêm phòng hàng năm.
Để bảo vệ bản thân chống lại virus corona cũng như đối với bệnh cúm.
Căn cứ của Pfizer và BioNTech khi đề xuất liều tiêm bổ sung cho mũi tiêm tăng cường.
Là những nghiên cứu tại Israel, nơi mũi tiêm này đã được cho phép.
Hai nghiên cứu đã được thực hiện mới đây, một số nghiên cứu đã được thực hiện cùng với Bộ Y tế của Israel.
Một nghiên cứu do các nhân viên y tế nước này thực hiện.
Với nghiên cứu đầu tiên, kết quả cho thấy 1,1 triệu người tiêm liều thứ tư vaccine Pfizer.
Ít có khả năng bị nhiễm virus hoặc trở bệnh nặng.
Tuy nhiên, cũng do nghiên cứu mới được thực hiện.
Nên giới nghiên cứu chưa thể khẳng định thời gian bảo vệ của liều vaccine này dài hơn hay không.
Israel đã bắt đầu cung cấp liều tiêm thứ tư cho nhân viên y tế vào cuối tháng 12.
Sau đó nhanh chóng mở rộng phạm vi cho những người từ 60 tuổi trở lên và các nhóm dễ bị tổn thương khác.
Nghiên cứu của nhân viên y tế Israel cho thấy.
Mặc dù mũi tiêm thứ tư của vaccine Pfizer hoặc Moderna giúp tăng cường mức độ kháng thể.
Nhưng nó không hiệu quả nhiều trong việc ngăn ngừa nhiễm trùng.
Các nhà nghiên cứu cho biết, những phát hiện đó nhấn mạnh tính cấp thiết của việc phát triển các loại vaccine.
Nhắm vào biến thể cụ thể đang hiện hành.
Viện Y tế Quốc gia Hoa Kỳ và các nhà sản xuất vaccine khác nhau đã và đang nghiên cứu cách thức để cải tiến vaccine.
Quan điểm của một số quan chức cao cấp cho rằng.
Việc bổ sung liều thứ tư đối với tất cả những người Mỹ lớn tuổi.
Có thể có ý nghĩa ngay bây giờ.
Nhưng đối với toàn thể dân số nói chung có thể đợi đến mùa thu.
Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Hoa Kỳ dự kiến sẽ triệu tập một cuộc họp của Ủy ban Cố vấn chuyên gia vào tháng sau.
Để thảo luận về vấn đề bổ sung liều tiêm thứ tư.
Quý vị thân mến, hiện nay các quốc gia vẫn đang tiếp tục thực hiện chiến dịch bao phủ vaccine.
Trong đó có liều tăng cường vaccine covid mười chín.
Góc tư vấn ngày hôm nay sẽ cùng quý khán giả lắng nghe giải đáp những thắc mắc thường gặp.
Về mũi tiêm tăng cường vaccine COVID-19.
Tiêm vaccine tăng cường rồi có nhiễm covid 19 không?
Có, nhưng khả năng xảy ra ít hơn.
Liều tăng cường sẽ giảm nguy cơ bị bệnh nặng khi nhiễm virus.
Cũng như mang lại sự bảo vệ lâu dài hơn.
Tiêm bao lâu thì có hiệu quả?
Các nghiên cứu cho thấy khả năng bảo vệ rất cao từ 1 cho đến 2 tuần sau khi tiêm mũi thứ ba.
Một thử nghiệm gần đây của Pfizer cho thấy rằng.
Từ ngày thứ bảy trở đi, liều vaccine tăng cường cực kỳ hiệu quả trong việc ngăn ngừa bệnh từ COVID-19.
Một nghiên cứu thực tế của Anh trên vaccine Pfizer cũng chỉ ra rằng.
Từ 2 tuần sau khi tiêm nhắc lại, vaccine cung cấp khả năng bảo vệ ở mức độ cao.
Tác dụng phụ thường gặp khi tiêm vaccine tăng cường.
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC.
Những tác dụng phổ biến nhất khi tiêm mũi ba là sốt, nhức đầu, mệt mỏi và đau tại chỗ tiêm.
Tuy nhiên, hầu hết các biểu hiện này đều nhẹ hoặc trung bình.
Một số người còn gặp các triệu chứng như tiêu chảy, nôn mửa.
Đau cơ và khớp.
Ngoài ra, CDC cho biết.
Có một tác dụng phụ có thể xảy ra sau khi tiêm mũi ba là nổi hạch dưới nách.
Nổi hạch là dấu hiệu bình thường cho thấy cơ thể đang xây dựng lớp bảo vệ chống lại covid mười chín.
Vì vậy, không cần lo lắng khi gặp tình trạng này sau tiêm.
Tiêm liều tăng cường có gây tình trạng viêm cơ tim không?
Viêm cơ tim và viêm màng ngoài tim.
Là những tác dụng phụ rất hiếm gặp của các loại vaccine như Pfizer và Moderna.
Bằng chứng từ Israel cho thấy.
Các tình trạng này ít xuất hiện hơn sau khi tiêm mũi tăng cường so với hai mũi đầu tiên.
Có thể tiêm vaccine tăng cường khi có các triệu chứng covid 19 không?
Nếu đang có các biểu hiện của covid mười chín.
Bạn không nên tiêm vaccine nhắc lại.
Trong trường hợp này, hãy xét nghiệm và tự cách ly cho đến khi nhận được kết quả.
Nếu có kết quả dương tính.
Bạn cần đợi 28 ngày kể từ ngày xét nghiệm để tiêm nhắc lại.
Nếu có kết quả âm tính và cảm thấy đủ khỏe.
Bạn có thể đi tiêm vaccine tăng cường.
Trong trường hợp có những triệu chứng như bị ho hoặc cảm lạnh.
Bạn có thể cân nhắc hoãn tiêm để tránh lây bệnh cho người khác.
Liều tăng cường có khả năng chống lại Omicron không?
Nhiều nghiên cứu gần đây cho thấy.
Vaccine tăng cường cung cấp khả năng bảo vệ chống lại Omicron so với hai liều vaccine.
Cho thấy mũi thứ ba có hiệu quả 70 75.
Trong việc ngăn ngừa mắc bệnh do nhiễm Omicron trong thời gian đầu sau khi tiêm chủng.
Liều tăng cường có chống lại Delta không?
Nhiều nghiên cứu cho thấy mũi thứ ba giúp tăng cường bảo vệ trước Delta và các biến thể COVID-19 trước đó.
Nghiên cứu của Trung tâm Y tế Anh cho thấy mũi thứ ba tăng mức độ bảo vệ lên.

Ngay cả khi được tiêm AstraZeneca cho hai mũi đầu tiên.
Bạn nên tiêm vaccine khác như Pfizer hoặc.

Vaccine mRNA hoạt động tốt nhất với vai trò mũi tiêm tăng cường, ngay cả khi bạn tiêm loại vaccine khác trước đó.
Ủy ban hỗn hợp về tiêm chủng Anh đã xem xét dữ liệu trước khi đưa ra khuyến nghị này.
Hiệu quả của vaccine tăng cường.
Một số nghiên cứu chỉ ra rằng mũi tiêm tăng cường làm tăng khả năng bảo vệ chống lại bệnh do COVID-19 đáng kể.
Theo Ủy ban Kinh tế Anh cho biết, vaccine tăng cường tăng mức độ bảo vệ lên tới 93,1% đối với những người đã được tiêm hai mũi AstraZeneca và 94% đối với người đã tiêm hai mũi Pfizer.
Trong thử nghiệm của CEO Vboost được công bố trên Lancet, tất cả các loại vaccine tăng cường đều cải thiện khả năng miễn dịch chống lại COVID-19 nhờ gia tăng kháng thể nhắm vào virus.
Ngoài ra, mũi thứ ba còn gia tăng tế bào T, một loại tế bào bạch cầu có liên quan đến việc chống lại nhiễm virus.
Tuy nhiên, mũi tăng cường AstraZeneca sẽ không giúp tăng tế bào T ở những người đã được tiêm vaccine này cho hai liều trước đó.
Một nghiên cứu mới đây đã phát hiện Omicron không thể thoát khỏi tuyến phòng thủ thứ hai ở cơ thể là tế bào T, theo Reuters.
Một phần quan trọng của hệ thống miễn dịch tuyến phòng thủ thứ hai là các tế bào T có hiệu quả cao trong việc nhận biết và tấn công các biến thể Omicron, từ đó ngăn chặn hầu hết sự tiến triển của bệnh thành nghiêm trọng.
Nghiên cứu mới đây cho thấy. Các đột biến của Omicron giúp nó thoát khỏi các kháng thể. Đây chỉ mới là tuyến phòng thủ đầu tiên của cơ thể chống lại nhiễm bệnh.
Nhưng hệ thống miễn dịch cơ thể gồm nhiều lớp phòng thủ và các nhà nghiên cứu đã suy đoán rằng các lớp phòng thủ này của hệ thống miễn dịch vẫn nhắm vào Omicron, nhưng vẫn chưa có bằng chứng rõ ràng.
Giờ đây, từ các thí nghiệm trong ống nghiệm, các nhà nghiên cứu ở Nam Phi đã cho các bản sao của virus này tiếp xúc với các tế bào T từ những người tình nguyện.
Đã tiêm vaccine Johnson Johnson hoặc Pfizer, hoặc những người đã phát triển tế bào T của chính họ sau khi đã từng nhiễm COVID-19.
Các nhà nghiên cứu đã báo cáo kết quả ngày hôm 28 tháng 12 trên trang trình duyệt với kết quả như sau.
Bất chấp các đột biến phủ rộng của Omicron và việc giảm khả năng vô hiệu hóa virus của kháng thể, phần lớn phản ứng của tế bào T có được nhờ tiêm chủng hoặc do nhiễm COVID-19 trước đây vẫn nhận dạng chéo được biến thể này.
Họ cho biết khả năng miễn dịch của tế bào T đối với Omicron vẫn hoạt động rất tốt.
Có thể góp phần bảo vệ khỏi nhiễm COVID-19 nghiêm trọng.
Điều này đã giải thích những gì các bác sĩ Nam Phi đã nghi ngờ ban đầu khi hầu hết bệnh nhân nhiễm Omicron không bị bệnh nặng.
Theo một nghiên cứu mới phát hiện, nếu một thành viên trong gia đình nhiễm Omicron.
Thì những thành viên khác trong gia đình sẽ có nguy cơ lây nhiễm cao hơn gần 3 đến 4.
Lần so với nhiễm chủng Delta nếu họ đã tiêm hai mũi vaccine.
Nhưng nguy cơ lây nhiễm này sẽ giảm đáng kể nếu họ đã tiêm mũi vaccine thứ ba.
Ba. Các nhà nghiên cứu đã phân tích dữ liệu lây truyền được thu thập từ gần 12.000 hộ gia đình đã bị nhiễm bệnh ở Đan Mạch.
Trong đó có 2.225 hộ gia đình đã bị nhiễm Omicron.
Nói chung, đã có 6.397 ca lây nhiễm thứ cấp trong tuần sau lần lây nhiễm đầu tiên trong gia đình.
Kết quả cho thấy, đối với các hộ gia đình nhiễm Omicron.
Những người đã tiêm mũi ba có nguy cơ nhiễm bệnh thấp hơn 56% so với người chưa tiêm mũi ba.
Và những người đã tiêm mũi ba nếu nhiễm Omicron bên ngoài và mang virus về nhà.
Họ cũng sẽ ít có nguy cơ lây truyền bệnh cho những người khác trong nhà hơn so với người chưa tiêm mũi.
Tuy nhiên, vẫn cần phải có những nghiên cứu thêm để chứng thực những kết quả này. Góc tư vấn đã khép lại bản tin sức khỏe ngày hôm nay. Hy vọng bản tin của báo Sức khỏe.